Thưa quý vị, trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, tại các cơ sở y tế đã ghi nhận có nhiều bệnh nhân phải nhập viện cấp cứu vì say nắng và sốc nhiệt.
Các bác sĩ đã cảnh báo bị say nắng sốc nhiệt có khả năng dẫn đến đột quỵ và nếu không xử lý điều trị kịp thời có thể dẫn tới hậu quả rất nghiêm trọng.
Bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng lơ mơ, mất ý thức, suy thận cấp, teo cơ vân, tay chân vận động khó vì bị say nắng, sốc nhiệt.
Người nhà cho biết, mặc dù thời tiết nắng gắt nhưng ông vẫn có thói quen đi dạo ngoài trời và không có đội mũ.
Những ngày này, thời tiết trên cả nước nắng nóng gay gắt, có nơi vượt ngưỡng 40 độ C.
Nhiều người dân không tránh khỏi tình trạng say nắng, sốc nhiệt vì tiếp xúc với ánh nắng trực tiếp, nhưng không có đồ che chắn, bảo hộ.
Theo các bác sĩ.
Tình trạng này có thể dẫn đến những biến chứng nguy hiểm nếu không được xử lý đúng cách.
trong những ngày nghỉ lễ người dân có nhu cầu đi du lịch vui chơi nhiều hơn

nhiều người dân không tránh khỏi tình trạng say nắng sốc nhiệt vì tiếp xúc với ánh nắng trực tiếp nhưng không có đồ che chắn bảo hộ